Tại hội nghị tuyên dương người nộp thuế thực hiện tốt chính sách pháp luật thuế năm 2000.
Gần 400 doanh nghiệp và người nộp thuế tiêu biểu đã được Cục Thuế Hà Nội tuyên dương.
Trong năm 2018, Cục Thuế Hà Nội đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ với tổng thu nội địa vượt gần 4% dự toán.
Trong đó, số thuế phí các doanh nghiệp nộp ngân sách chiếm 50% tổng thu ngân sách thành phố.
Và tăng gần 13% so với năm trước đó.
Ubnd tp Hà Nội, Bộ Tài chính, Tổng cục Thuế và Cục Thuế Hà Nội đã tặng cờ thi đua, bằng khen.
Giấy khen cho 388 doanh nghiệp, doanh nhân và hộ kinh doanh có thành tích và thực hiện tốt nghĩa vụ thuế.